Liên quan đến các ca nhiễm COVID-19 đã khỏi bệnh, theo các chuyên gia Nhật Bản, kháng thể vẫn tồn tại ở người từng nhiễm COVID-19 sau 12 tháng khỏi bệnh, đồng nghĩa với việc khả năng miễn dịch được duy trì trong ít nhất một năm.
Theo các chuyên gia, sau khi tiêm vaccine COVID-19 và sau khi mắc COVID-19, cơ thể con người sẽ sản sinh các kháng thể trung hòa NABS. Một nhóm chuyên gia Nhật Bản đã tiến hành nghiên cứu về sự tồn tại của các phản ứng miễn dịch trong 12 tháng sau khi nhiễm virus SARS-CoV-2.
Nhóm chuyên gia đã thu thập mẫu máu của 358 bệnh nhân có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tất cả bệnh nhân đều sinh sống ở Nhật Bản, mắc Covid-19 từ tháng 1 đến tháng.
5 năm 2020, được đo nồng độ kháng thể vào tháng thứ sáu và thứ 12 sau khi mắc bệnh.
Kết quả là sau 12 tháng, khả năng bảo vệ của NABS vẫn duy trì ở mức độ cao trong cơ thể của 61% số bệnh nhân mắc COVID-19, dù lượng kháng thể giảm dần theo thời gian.
Đặc biệt, các kháng thể này phát huy hiệu quả đối với các biến thể được Tổ chức Y tế Thế giới.

Trong đó có biến thể Delta và Alpha.